Chiều nay, trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN 53 và các hội nghị liên quan đã diễn ra các hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Australia và ASEAN New Zealand. Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã dẫn đầu đoàn Việt Nam dự các hội nghị này.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Australia, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh hoan nghênh những hỗ trợ của Australia cho các nước ASEAN trong việc thúc đẩy an ninh y tế, phục hồi kinh tế và ổn định ở khu vực.
Trong đó có gói hỗ trợ trị giá 23 triệu đô la Australia. Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đánh giá cao sự ủng hộ của Australia đối với những nỗ lực của ASEAN trong bảo đảm hòa bình, an ninh, ổn định, tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông.
Phó Thủ tướng nhắc lại lập trường nguyên tắc của ASEAN, đề nghị các bên đề cao kiềm chế, không có các hành động gây phức tạp thêm tình hình, không quân sự hóa, giải quyết các tranh chấp thông qua các biện pháp hòa bình, Patches to ASEAN. ASEAN and the structure, the architecture. ASEAN is currently working on an ASEAN Region development in the South China Sea have caused concern to regional countries' cooperation. thượng tôn pháp luật, tiếp tục thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố DOC và sớm hoàn tất Bộ Quy tắc ứng xử COC ở Biển Đông hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS năm 1982, And our growth. đóng góp duy trì hòa bình, an ninh ổn định ở Biển Đông và trong khu vực. Minister of Foreign Affairs of Indonesia, country. Express my gratitude to my ASEAN colleagues and the ASEAN Secretariat. Kết thúc hội nghị, các bộ trưởng đã thông qua kế hoạch hành động mới 2020-2024.
Để tiếp tục thúc đẩy triển khai mối quan hệ đối tác chiến lược ASEAN-Australia đi vào chiều sâu, hai bên nhất trí sẽ tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN-Australia thường niên bắt đầu từ năm 2021.